Thưa quý vị, theo xu hướng gia tăng sự tự động hóa trong các lĩnh vực sản xuất.
Các hệ thống vận chuyển bên trong những nhà máy dưới dạng robot tự hành.
Ngày càng chiếm một vị trí quan trọng trong toàn bộ lĩnh vực xử lý vật liệu.
Những năm gần đây, nhiều doanh nghiệp Việt đã cho ra đời những sản phẩm tiên phong.
Trong lĩnh vực sản xuất robot tự hành kết hợp với phần mềm quản lý kho tự động.
Dựa trên công nghệ của riêng Việt Nam.
Đây là xưởng sản xuất của công ty SPP Molding.
Một doanh nghiệp chuyên sản xuất và cung ứng hệ thống điện và công tơ mét xe máy.
Cho các liên doanh sản xuất xe máy ở miền Bắc.
Sau mỗi công đoạn sản xuất, thành phẩm được vận chuyển ra kho hàng chờ những công đoạn tiếp theo.
Trước đây, những công việc này do công nhân thực hiện một cách thủ công.
Nhưng hiện nay, nó được chuyển giao cho những robot tự hành AGV thực hiện.
Sau khi tìm hiểu thì chúng tôi đã order bên STI là có tất cả là 6 con 6 con robot.
Và trong quá trình làm việc thì cái hiệu suất làm việc của 6 con robot này rất là cao.
Ban đầu thì khi chưa áp dụng robot thì chúng tôi cần rất nhiều công nhân.
Khoảng 6 đến 7 nhân công cho kho thành phẩm.
Nhưng mà từ khi mà áp dụng cái robot vào quản lý kho thì nhân sự giảm đi khoảng một nửa.
tức là bây giờ chúng tôi chỉ cần có ba
Người để vận hành quản lý kho thành phẩm.
Công ty SPP Molding đã đưa hệ thống robot này vào vận hành được 3 năm.
Theo phần mềm chuyên dụng, các AGV vận chuyển thành phẩm đến các điểm được lập trình sẵn.
Một cách chuẩn xác trong sai số chưa đến 1 cm.
Bên cạnh đó, robot có thể làm việc liên tục gần như 24 trên 24, chỉ cần có yêu cầu.
Trước đây thì công ty mình không sử dụng robot.
Chỉ sử dụng nhân công trong quá trình nhập xuất.
Hàng thì còn có thời gian ăn nghỉ và có sự nhầm lẫn trong cái việc xuất hàng về sai số lượng.
Sai FIFO thì là thao tác con người thì lúc nào cũng không thể tránh sai khỏi được.
Nhưng mà từ khi mà sử dụng robot của công ty STI vào quá trình quản lý nhập xuất hàng thành phẩm của kho.
thì tất cả những cái rủi ro nêu trên đều bị đòi bỏ không được xảy ra nữa
Không phải là sản phẩm của nước ngoài mà là một sản phẩm made in Việt Nam với tỷ lệ nội địa.

Các kỹ sư của công ty trách nhiệm hữu hạn STI Việt Nam nghiên cứu và phát triển.
Hiện nay từ khâu thiết kế bản mạch, thiết kế cơ khí hay cho đến những thiết kế phần mềm.
Đều là những sản phẩm của các kỹ sư STI Việt Nam chúng tôi làm ra.
Thì ở phần giá thành thì chúng tôi cũng rất là tự tin, tại vì chúng tôi đã nội địa hóa được khoảng 90%.
Do đó thì chúng tôi cũng cam kết rằng là cái giá của chúng tôi sẽ đạt được khoảng 1/2 cho đến 1/3 những cái sản phẩm mà có cùng cái phân khúc như thế.
Hầu hết các sản phẩm AGV của STI được thiết kế nhỏ gọn, giống như những chiếc xe di động nhờ vào sự lập trình sẵn.
Đa chương trình cùng với việc điều khiển ở phần mềm máy tính.
Tùy vào từng chức năng, công dụng và nhu cầu sử dụng mà kết cấu của AGV.
Được thiết kế hoàn toàn khác nhau để phù hợp với từng nhu cầu và loại hình của doanh nghiệp.
Hiện các sản phẩm của STI Việt Nam đã được hơn 50 đơn vị cả trong và ngoài nước tiếp nhận sử dụng.
Điều này cho thấy nhu cầu tự động hóa, cơ khí hóa sản xuất của các nhà máy trong doanh nghiệp đang ngày một trở nên cấp thiết hơn.